Do Covid-19 đang lan tỏa đầy nhân văn.
Nhiều loại thuốc kháng virus đang được thử nghiệm lâm sàng và chưa được cấp phép tại Việt Nam.
Nhưng đã giao bán tràn lan trên mạng xã hội và nhiều nơi, nhiều loại được bán với giá trên trời.
Sau 2 ngày uống thuốc dân gian ngừa Covid-19, người phụ nữ nhập viện trong tình trạng hôn mê sâu.
Tím tái, nguy cơ tử vong cao.
F0 tự điều trị tại nhà cần làm đơn, có xác minh của bên thứ ba, gửi ban chỉ đạo phòng chống dịch tại địa phương để nhận quyết định kết thúc cách ly.
Bộ Y tế vừa có đánh giá nguy cơ dịch tại 4 địa phương trong số 5 tỉnh, thành phố có số ca mắc COVID-19.

Thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai và Long An.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, bình thường mới vùng xanh tại thành phố Hồ Chí Minh có 3 đơn vị: huyện Củ Chi, huyện Cần Giờ và quận 7.
Nguy cơ vùng vàng có 3 đơn vị, thành phố Thủ Đức, huyện Bình Chánh và quận Phú Nhuận.
Nguy cơ cao vùng cam có 14 đơn vị gồm quận 1, quận 3, quận 5, quận 6, quận 8, quận 10 và quận 11.
Và các huyện Nhà Bè, Tân Bình, Gò Vấp, Bình Thạnh, Hóc Môn, Bình Tân, Tân Phú.
Nguy cơ rất cao vùng đỏ có 2 đơn vị, quận 4 và quận 12.
Toàn thành phố Hồ Chí Minh có 24.330 tổ dân phố với 1.782.203 hộ dân.
Trong đó có 14.034 tổ dân phố, chiếm 58% đạt mức bình thường mới.
Có 6.098 tổ dân phố, chiếm 25% đạt mức nguy cơ.
Có 1.962 tổ dân phố, chiếm 8% đạt mức nguy cơ cao.
Vẫn còn 3.091 tổ dân phố, chiếm 13% ở mức nguy cơ rất cao, vùng đỏ.
Tại các vùng đỏ, vùng cam ở thành phố Hồ Chí Minh, lực lượng y tế thực hiện xét nghiệm nhanh, kháng nguyên đơn cho toàn bộ người dân.
Trừ các trường hợp F0 đã được xác định 14 ngày gần đây và các F0 đã xuất viện khỏi bệnh.
Việc lấy mẫu cần lặp lại sau mỗi 2 ngày, làm liên tục 3 lần trong 7 ngày.
Tích lũy số mắc giai đoạn 4 đến nay trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh là 348.220 ca.
Tỉnh Bình Dương, bình thường mới vùng xanh có 7 đơn vị là Tân Uyên, Bến Cát, Bầu Bàng, Bắc Tân Yên, Phú Giáo, Dầu Tiếng, Thủ Dầu Một.
Nguy cơ rất cao vùng đỏ có một đơn vị là Dĩ An. Nguy cơ cao vùng cam có một đơn vị là Thuận An.
Theo Bộ Y tế, toàn tỉnh Bình Dương có 52 xã phường bình thường mới và 6 xã phường có nguy cơ, 21 xã phường nguy cơ cao, 12 xã phường có nguy cơ rất cao.
Tích lũy số mắc giai đoạn 4 đến nay trên địa bàn là 183.314 ca.
Tỉnh Đồng Nai, bình thường mới vùng xanh có 5 đơn vị, các huyện Định Quán, Cẩm Mỹ, Tân Phú, Long Khánh, Xuân Lộc.
Nguy cơ vùng vàng có 1 đơn vị, huyện Thống Nhất. Nguy cơ cao vùng cam có 4 đơn vị, các huyện Long Thành, Nhơn Trạch, Trảng Bom, Vĩnh Cửu.
Nguy cơ rất cao vùng đỏ có một đơn vị là thành phố Biên Hòa.
Đánh giá theo xã phường, tỉnh Đồng Nai có 104 xã phường bình thường mới, 22 xã phường có nguy cơ, 23 xã phường có nguy cơ cao và 21 xã phường có nguy cơ rất cao.
Tích lũy số mắc giai đoạn 4 đến nay trên địa bàn là 41.432 ca.
Tỉnh Long An, bình thường mới vùng xanh tỉnh Long An có 10 đơn vị.
Huyện Cần Đước, huyện Châu Thành, huyện Đức Huệ, huyện Mộc Hóa, huyện Tân Hưng, huyện Tân Thạnh, huyện Tân Trụ, huyện Thạnh Hóa, huyện Thủ Thừa, huyện Vĩnh Hưng.
Nguy cơ vùng vàng có 3 đơn vị là huyện Cần Giuộc, huyện Đức Hòa và thành phố Tân An.
Nguy cơ cao vùng cam có 2 đơn vị là huyện Bến Lức và thị xã Kiến Tường. Nguy.
Cơ rất cao vùng đỏ có 0 đơn vị. Tích lũy số ca mắc giai đoạn 4 đến nay trên địa bàn là 30.850 ca.
Quận 7 là địa phương đầu tiên của tp hcm tổ chức thí điểm cho người dân tập thể dục ngoài trời sau khi kiểm soát được dịch covid mười chín.
Chiều ngày 21 tháng 9, Ủy ban Nhân dân quận 7 đã tổ chức thử nghiệm hoạt động luyện tập thể dục thể thao trong giai đoạn bình thường mới tại hai phường Tân Phú và Tân Phong.
Bà Nguyễn Thị Bé Ngoan, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân quận 7 cho biết.
Địa phương thực hiện thử nghiệm giai đoạn 1 từ ngày 20 đến ngày 30 tháng 9 cho người dân.
Phường được đi bộ, tập thể dục dụng cụ thể thao ngoài trời tại hai công viên và năm sân quần vợt.
Thời gian luyện tập từ 6 giờ đến 8 giờ và 16 giờ đến 18 giờ hàng ngày.
Các điểm luyện tập thuộc vùng xanh phải có người quản lý công viên, sân luyện tập.
Mật độ tối thiểu là 10 m hai trên một người và giữ khoảng cách 2 mét giữa hai người kế cận.
Bà Ngoan cũng thông tin thêm, từ sau ngày 1 tháng 10, quận sẽ mở rộng việc tập thể dục thể thao ngoài trời ra toàn bộ 10 phường.
Dự kiến sẽ có thêm câu lạc bộ thể thao trong nhà, ngoài trời, sân vận động.
Sân bóng đá và sân cỏ nhân tạo.
Các công viên có dụng cụ luyện tập thể dục thể thao đơn giản ngoài trời có ban quản lý.
Các loại hình theo quy định của Sở Văn hóa và Thể thao, Ủy ban Nhân dân thành phố được hoạt động.
Đà Nẵng ghi nhận thêm 15 ca mắc COVID-19, trong đó có 5 ca cách ly tập trung, 8 ca cách ly tạm thời tại nhà và 2 ca cộng đồng.
Hai trường hợp phát hiện trong cộng đồng đều trú tại phường Thuận Phước, quận Hải Châu và chưa rõ nguồn lây.
Đặc biệt, một trường hợp là nhân viên công ty trách nhiệm hữu hạn MTV Mai Anh, khu công nghiệp An Đồn, quận Sơn Trà.
Bệnh nhân này được phát hiện khi xét nghiệm định kỳ cùng công ty tại Bệnh viện 199 Bộ Công an.
Hiện tại thành phố có 39 trên 56 xã phường được là vùng xanh.
Hai quận Sơn Trà, Ngũ Hành Sơn là quận xanh, với tất cả các phường đều là vùng xanh.
Ngành y tế tiếp tục tiêm vaccine AstraZeneca phòng COVID-19 cho 100.000 người từ nay đến 25 tháng 9.
8 đơn vị phụ trách tiêm chủng với 115 bàn tiêm được thiết lập tại các quận huyện.
Đã tổ chức tiêm cho người dân.
Phó Cục trưởng Cục Thuế Bình Định Nguyễn Công Thành bị kỷ luật cảnh cáo và miễn nhiệm chức vụ.
Sau vụ chơi golf trong thời gian giãn cách xã hội.
Ông Cao Anh Tuấn, Tổng cục trưởng Tổng cục Thuế cho biết đã ký quyết định miễn nhiệm chức danh ông Nguyễn Công Thành.
Phó Cục trưởng Cục Thuế Bình Định do vi phạm kỷ luật Đảng, uy tín giảm sút.
Cục trưởng Cục Thuế Bình Định có trách nhiệm bố trí công tác khác phù hợp với yêu cầu nhiệm vụ của đơn vị và năng lực, chuyên môn công tác của ông Thành.
Cùng ngày, Tổng cục Thuế cũng quyết định thi hành kỷ luật ông Thành bằng hình thức cảnh cáo.
Lý do là ông này vi phạm quy định về phòng chống dịch và trách nhiệm nêu gương cán bộ đảng viên, nhất là cán bộ lãnh đạo chủ chốt các cấp theo quy định của Đảng.
Vi phạm của ông Thành được đánh giá nghiêm trọng, gây dư luận xấu trong cán bộ, đảng viên và nhân dân, làm giảm uy tín của bản thân, Đảng bộ Cục Thuế tỉnh và Đảng bộ tỉnh Bình Định.
Tháng 11 năm 2019, ông Thành từng bị Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Bình Định kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo về những hành vi vi phạm khi đương chức Cục trưởng Cục Thuế Bình Định.
Cụ thể, trong thời gian giữ chức vụ Bí thư Đảng ủy, Cục trưởng Cục Thuế Bình Định từ năm 2014 đến giữa năm 2017.
Ông Thành đã có những vi phạm trong công tác chỉ đạo, điều hành quản lý thuế, thiếu kiểm tra, giáo dục cán bộ, đảng viên để cán bộ cấp dưới tham nhũng, vi phạm pháp luật.
Những vi phạm của ông Thành là nghiêm trọng, gây dư luận xấu trong cán bộ, đảng viên và nhân dân, làm giảm uy tín của bản thân ông, Cục Thuế và Đảng ủy Cục Thuế tỉnh đến mức phải xử lý kỷ luật.
Giữa tháng 10 năm 2019, ông Thành cũng đã bị Bộ Tài chính kỷ luật bằng hình thức giáng chức từ cục trưởng xuống làm cục phó Cục Thuế Bình Định.
Hình ảnh các thành viên trong Ban Thường vụ Đảng ủy xã Bảo Ninh, thành phố Đồng Hới, Quảng Bình cùng cán bộ xã đi làm thủ tục mai táng cho người dân tử vong do Covid-19 đang lan tỏa đầy nhân văn.
Ông Nguyễn Ngọc Hiếu, Bí thư Đảng ủy xã Bảo Ninh cho biết, trong ngày 19 tháng 9, địa phương và người nhà của bệnh nhân 381637, 53 tuổi, đã được thông báo tình hình.
Nhưng đến chiều tối thì tin báo về không thể đưa đi Hà Tĩnh hỏa táng được.
Khi xã triển khai phương án mai táng thì gặp khó khăn về nhân lực.
Bởi hai vợ chồng họ là F0, người vợ đang cách ly tại nhà, con cái đều là F1 cũng phải cách ly, người thân họ hàng đa phần là F1, không có ai đứng ra lo cả.
Vì vậy, 5 người trong ban thường vụ đảng ủy xã gồm bí thư, chủ tịch Ủy ban nhân dân, chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc vừa sáng tay, vừa trực tiếp lo an táng.
Xã thuê xe cẩu, thuê người đào huyệt tại khu vực nghĩa trang của xã.
Trong khi chôn cất thì có thêm bệnh nhân 82 tuổi ở phường Hải Thành cũng được đưa đến để an táng.
Và rơi vào hoàn cảnh thiếu người trực tiếp chôn cất.
Trước tình thế đó, đội mai táng đặc biệt Bảo Ninh quyết định giúp đỡ.
Mãi đến hơn 12 giờ trưa, việc chôn cất hai thi thể mới hoàn tất.
Mọi người đứng thành hàng, thắp hương tưởng niệm người quá cố.
Trên hai mộ có đặt trang trọng vòng hoa của chính quyền hai địa phương.
Xong việc, họ cởi trang phục bảo hộ, thực hiện các quy trình vệ sinh và trở về trụ sở tiếp tục công tác chống dịch COVID-19.
Theo tìm hiểu, bệnh nhân COVID-19 tử vong ở Quảng Bình được mai táng.
Do trên địa bàn không có nơi để hỏa táng.
Ông Hoàng Ngọc Đan, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Đồng Hới cho biết.
Thành phố đã chuẩn bị 4 khu vực trên địa bàn để an táng người mất do Covid 19.
Gồm Bảo Ninh, Lộc Ninh, Thuận Đức, Nghĩa Ninh.
Theo Trung tâm Chỉ huy phòng chống dịch COVID-19 tỉnh.
Trong mấy ngày qua, đã có 4 bệnh nhân COVID-19 tại địa phương tử vong và được mai táng theo quy định.
Ông Nguyễn Đức Cường, Giám đốc Sở Y tế tỉnh Quảng Bình cho hay.
Việc mai táng được thực hiện theo hướng dẫn của Ban chỉ đạo quốc gia.
Chống dịch COVID-19, yêu cầu nơi mai táng phải cao ráo, cuối hướng gió, không bị ngập úng.
Sau khi hoàn tất mai táng, người tham gia chôn cất tháo bộ các phương tiện bảo vệ cá nhân.
Theo quy định, vệ sinh tay bằng cách rửa với nước sạch và xà phòng.
Sau đó khử khuẩn bằng dung dịch sát khuẩn.
Nhận xét về việc làm của các cán bộ lãnh đạo xã Bảo Ninh.
Ông Nguyễn Đức Cường nói, trong lúc khó khăn, dịch bệnh, hành động đó đáng biểu dương.
Quá trình xử lý thi hài tại bệnh viện cũng đã rất kỹ, có túi bọc tử thi theo quy định.
Nhưng về góc độ an toàn phòng dịch thì không có gì là tuyệt đối.
Kể cả lực lượng đã trang bị bảo hộ, do đó cần theo dõi, xét nghiệm cho các anh ấy.
Nhiều loại thuốc kháng virus đang được thử nghiệm lâm sàng và chưa được cấp phép tại Việt Nam.
Nhưng đã giao bán tràn lan trên mạng xã hội và nhiều nơi, nhiều loại được bán với giá trên trời.
Một người tên BT ở quận 10 thành phố Hồ Chí Minh giới thiệu đang có hai loại thuốc điều.
Trị cho F0 là Favipiravir và Molnupiravir.
Người này cho biết loại Favipiravir 400 mg có nguồn gốc từ Ấn Độ đang điều trị F0 rất hiệu quả.
Liệu trình uống 7 ngày liên tiếp sẽ có kết quả âm tính ngay.
Hiện thuốc này được người dân Nhật sử dụng rất nhiều.
Còn Molnupiravir do Việt Nam sản xuất, nếu đặt sẽ có hàng sau một ngày.
Theo người này, thuốc Favipiravir giá 4,2 triệu đồng trên một hộp.
Còn Molnupiravir là 6,6 triệu đồng trên một hộp.
Sau khi đồng ý mua, người bán nhắn số tài khoản cho chúng tôi và yêu cầu chuyển tiền trước.
Năm phút sau khi nhận được tiền sẽ có người giao hàng tận nơi.
Chạy xe đến giao hàng, T mặc trang phục của nhân viên y tế có gắn logo một bệnh viện.
Sau khi yêu cầu giữ khoảng cách, T tư vấn.
Em bảo người nhà uống đúng giờ.
Trong ngày đầu mắc covid mười chín, sáng uống hai viên, chiều hai viên.
Các ngày sau thì giảm xuống còn sáng một viên, chiều một viên.
Nếu có vấn đề gì khi dùng thuốc thì gọi cho anh.
Trong khi đó.
Người có tên là N, số điện thoại 0914 621 xxx cho biết.
Monopiravir là thuốc điều trị F0 hữu hiệu nhất hiện nay tại Việt Nam.
Giá hơi chát em nhé, bên chị bán 7,3 triệu đồng trên một hộp.
Hiện trên thị trường bán giá 6,5 triệu nhưng hàng trôi nổi.
Còn bên chị là hàng từ công ty, N nói.
Khi chúng tôi hỏi thuốc Monopiravir đang thử nghiệm lâm sàng trên bệnh nhân F.
Từ thành phố Hồ Chí Minh và chưa được Bộ Y tế cấp phép sao chị có hàng.
Sau khi công ty sản xuất thuốc này cung cấp cho Sở Y tế tp hcm.
Sở cấp về cho các trạm y tế và lúc đó mới có người ta đưa ra bán.
Không chỉ đầu nậu bán thuốc trên mạng.
Một người tự giới thiệu là nhân viên y tế tên là Trần T.N. còn chào mời.
Nếu gia đình em có người mắc covid 19 thì gọi phường để cung cấp gói thuốc ABC.
Riêng gói thuốc C có kháng thuốc kháng virus Monopiravir.
Thì giá 5 triệu đồng trên một hộp điều trị 5 ngày.
Vào trang Zalo của bác sĩ để xem hàng nhé.
Có tên Trần TN nhắn tin.
Trước khi thuốc đặc trị COVID-19 Monopiravir được đưa vào thử nghiệm điều trị F0 tại nhà.
Vào ngày 27 tháng 8.
Tại một cuộc họp với lãnh đạo phòng y tế quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Phó giáo sư bác sĩ Tăng Chí Thượng, Giám đốc Sở Y tế tp Hcm khẳng định.
Cơ sở nào để kháng thuốc virus Monopiravir bị tuồn ra thị trường?
Thì nơi đó phải chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Tại cuộc họp này, lãnh đạo 22 phòng y tế quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Cam kết không để thuốc
Brave tuồn ra thị trường.
Bác sĩ Tăng Chí Thượng cho biết.
Ngày 25 tháng 8, các trung tâm y tế quận huyện đã đến công ty trách nhiệm hữu hạn.
NTV Trực Sài Gòn nhận thuốc theo sự phân bổ của Sở Y tế.
Tất cả thuốc đã được các trung tâm y tế nhận về số lượng phân bổ 16 liều.
Đến ngày 31 tháng 8, Sở Y tế tiếp tục phân bổ thêm 34.000 liều, bác sĩ Thượng cho biết.
Theo bác sĩ Thượng, đây là thuốc đặc biệt đang được Bộ Y tế triển khai thử nghiệm.
Lâm sàng giai đoạn 3 ở cộng đồng cho các f điều trị tại nhà.
Vì vậy, Sở đã quán triệt tuyệt đối không được thất thoát thuốc, đặc biệt không được tuồn ra thị trường.
Thuốc này được kiểm soát đặc biệt, chưa có trên thị trường.
Chúng ta phải quản lý chặt chẽ để thuốc được đến tay người bệnh.
Nếu không quản lý chặt, để thuốc này tuồn ra thị trường buôn bán.
Thì chúng tôi sẽ điều tra và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Bác sĩ Thượng cảnh báo, đồng thời yêu cầu các phòng y tế, trạm y tế.
Phải yêu cầu người nhà F ký cam kết khi sử dụng thuốc này.
Vậy nhưng những ngày qua, thuốc Monopiravir vẫn công khai rao bán tràn lan.
Trên các trang mạng và ở các sở y tế.
Sau 2 ngày uống thuốc dân gian ngừa COVID-19.
Người phụ nữ nhập viện trong tình trạng hôn mê sâu, tím tái, nguy cơ tử vong cao.
Ngày 21 tháng 9, Bệnh viện Hoàn Mỹ Cửu Long, thành phố Cần Thơ.
Đã cho bệnh nhân NTLT, 53 tuổi ở tỉnh Hậu Giang xuất viện.
Bệnh nhân tỉnh táo, sức khỏe đã hồi phục sau một tuần điều trị.
Theo bệnh viện, bà T nhập viện ngày 14 tháng 9.
Trong tình trạng hôn mê sâu, tím tái, da nổi bông, huyết áp tụt.
Qua thăm khám, bác sĩ chẩn đoán trường hợp này nhiễm trùng.
Nhiễm độc qua đường tiêu hóa do uống thuốc dân gian.
Biến chứng suy đa cơ quan, tiên lượng rất nặng, nguy cơ tử vong cao.
Bệnh nhân được đặt nội khí quản, chuyển khoa hồi sức tích cực và chống độc.
Tại đây bà T được thở máy, dùng vận mạch, kháng sinh và lọc máu liên tục.
Sau 48 giờ lọc máu, các chỉ số xét nghiệm tốt lên.
Triệu chứng lâm sàng cải thiện rõ rệt.
Sau 3 ngày điều trị, người bệnh tỉnh táo, cai máy thở thành công.
Theo bệnh viện, 2 ngày trước khi chuyển đến cấp cứu.
Bệnh nhân được người quen chia sẻ bài thuốc dân gian ngừa COVID-19.
Gồm hỗn hợp chưng cất các nguyên liệu như nước dừa, đường phèn.
Gừng, sả và nhiều lá thuốc không rõ loại.
Sau khi uống xong, bà T có biểu hiện đau bụng, nôn ói, tiêu chảy.
Bệnh nhân được đưa đến cơ sở y tế địa phương.
Điều trị với triệu chứng khó thở tăng dần.
Chi giác lơ mơ, phải chuyển viện cấp cứu.
F tự điều trị tại nhà cần làm đơn, có xác minh của bên thứ ba.
Gửi ban chỉ đạo phòng chống dịch tại phường, xã để nhận quyết định kết thúc cách ly.
Trong buổi họp báo chiều 21 tháng 9.
Đại diện Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp hcm HCDC.
Nhận câu hỏi về việc nhiều F tự điều trị tại nhà.
Và có liên hệ trạm y tế địa phương làm xác minh khỏi bệnh để được cấp thẻ xanh.
Tuy nhiên, trạm y tế phản hồi không nhận được thông tin.
Phó Giám đốc HCDC Nguyễn Hồng Tâm cho biết.
Đây là khúc mắc được người dân thành phố quan tâm.
HCDC đã ban hành văn bản hướng dẫn nhằm đảm bảo quyền lợi cho người điều trị tại nhà.
Nói rõ hơn, ông Tâm cho biết.
Đối với F cách ly và điều trị tại nhà có hai dạng.
Một là F do ngành y tế phát hiện, quản lý từ đầu.
Trường hợp này sẽ rất dễ dàng.
Khi F đã được kết thúc thời gian điều trị.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch phường, xã sẽ quyết định kết thúc cách ly.
Trường hợp thứ hai là người dân tự xét nghiệm, tự điều trị, tự theo dõi, tự hoàn thành thời gian cách ly.
Với trường hợp này, người dân cần làm đơn lên ban chỉ đạo phòng chống dịch phường, xã.
Và có bên thứ ba xác nhận hoàn thành cách ly.
Bên thứ ba có thể là trạm y tế phường, xã hoặc tổ trưởng tổ dân phố, tổ trưởng tổ chăm sóc F tại nhà.
Sau đó cơ quan y tế căn cứ theo để ra quyết định kết thúc cách ly cho người dân.
Ngoài ra, theo quy định của Bộ Y tế, người có tiền sử rõ ràng đã mắc COVID-19 trong vòng 6 tháng.
Thuộc nhóm chỉ hoãn tiêm chủng bởi người mắc covid mười chín đã khỏi bệnh.
Có kháng thể tự nhiên bảo vệ cơ thể trong một khoảng thời gian.
Do đó, để đảm bảo an toàn cho bản thân, các trường hợp không thể xác nhận đã từng mắc covid mười chín.
Cần phải tiêm vaccine, dù đã tiêm, người dân vẫn cần tuân thủ phòng bệnh theo nguyên tắc 5K.
Về việc trạm y tế từ chối tiếp nhận, HCDC sẽ xem xét và nhắc nhở để tạo điều kiện tối đa cho bà con, ông Tâm cho biết. Bản tin toàn cảnh Covid chiều 22 tháng 9 xin.
Được kết thúc tại đây. Hãy nhớ bấm like và theo dõi kênh thông tin chính thức về dịch bệnh của báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan của Bộ Y tế để có được những thông tin chính xác.